Mặc dù vẫn chưa mang lại những nguồn thu ngân sách lớn, nhưng ngành công nghiệp khai thác và chế biến khoáng sản.
Thế nhưng ở lĩnh vực trồng rừng và chế biến lâm sản đã có đóng góp quan trọng trong cơ cấu phát triển kinh tế của Bắc Kạn hiện nay.
Không chỉ vậy, từ việc người dân trồng rừng, bán được sản phẩm cũng đã đóng góp tích cực trong công tác quản lý và bảo vệ rừng tại địa phương.
Từ một hộ dân thuộc diện nghèo ở bản Trải, xã Thanh Mai, huyện Chợ Mới.
Nhưng đến nay, gia đình ông Hà Đức Trung đã và đang trở thành một trong những hộ khá giả ở thôn.
Ít ruộng đất, không có nghề phụ nên dù cố gắng xoay sở làm lụng nhưng gia đình ông cũng chẳng đủ ăn.
Năm 2010, từ các chương trình hỗ trợ trồng rừng của nhà nước.
Ông và nhiều hộ gia đình trong thôn đã mạnh dạn nhận khoán, khoanh nuôi và trồng rừng.
Sau 8 năm trồng và chăm sóc, đến nay nhiều diện tích rừng của gia đình ông đã được khai thác.
Ước tính với giá thị trường hiện nay, một hectare rừng trồng khi cho thu hoạch sẽ cho thu nhập từ 80 đến 120 triệu đồng.
Cách đây mấy năm rồi thì gia đình có thu nhập cũng khá giả, mỗi ha thì bình quân ra thì cũng được 80 triệu.
Thế 2 hát này thì cũng được 160 triệu. Thế là cứ khai thác đi lại cấy lại thôi.
Từ có chương trình nhà nước hỗ trợ thì bây giờ gia đình khá giả rồi.
Xã hội hóa công tác quản lý và bảo vệ rừng là giải pháp quan trọng hiện nay.
Điều này đã thể hiện rất rõ ở những địa bàn còn nhiều loại rừng quý hiếm như huyện Ba Bể.
Một kinh nghiệm được rút ra ở địa phương này.
Chính là công tác tuyên truyền, vận động giúp người dân hiểu rõ lợi ích của việc bảo vệ rừng.
Bằng cách gắn lợi ích của người dân với diện tích rừng được giao. Người dân mà được là những cái tiền này tham gia quản lý bảo vệ rừng mà trả được một khoản tiền nhỏ này thôi thì cũng giúp để cho những cái chi tiêu của trong gia đình, giúp cho gia đình tăng thêm một cái.
Để mà hạn chế cái khai thác trái phép tại vườn quốc gia Ba Bể thì cái việc quan trọng là phải tạo sinh kế cho người dân tại cái.
Sinh sống tại vườn quốc gia Ba Bể.
Và cái ví dụ như chính sách của nhà nước rồi là cái khoán quản lý bảo vệ rừng.
Cũng như là đầu tư theo quyết định 224 của Chính phủ đến để đầu tư cho cái vườn quốc gia và khu bảo tồn thiên nhiên.
Thì đấy cũng là một những cái hướng để giảm cái khó khăn của bà con.
Theo thống kê của Tri cục Kiểm lâm nghiệp Bắc Kạn.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh có khoảng 47 hectare cây mỡ, 16 hectare cây keo và trên 8 cây thông.
Trong đó, không ít diện tích bắt đầu cho thu hoạch, tiềm năng ở lĩnh vực chế biến lâm sản rất lớn.
Thế nên cũng không khó hiểu khi hiện nay đã xuất hiện thêm rất nhiều những cơ sở chế biến lâm sản trên địa bàn tỉnh.
Đây là điều kiện thuận lợi để người dân trồng rừng yên tâm về đầu ra và tăng thu nhập từ trồng rừng.
Trong thời gian tiếp theo thì cũng đã có những chính sách trồng rừng cây gỗ lớn.
Từ việc phát triển trồng cây gỗ lớn thì nó sẽ đạt được năng suất, chất lượng hơn và người dân, cuộc sống người dân sẽ được cải thiện.
Có thể khẳng định, trồng rừng sẽ vẫn là một trong những lĩnh vực mũi nhọn trong phát triển kinh tế của Bắc Kạn.
Tuy nhiên, bên cạnh phong trào trồng rừng của người dân, các cấp ngành chức năng và cả những doanh nghiệp cần có định hướng.
Quy hoạch tốt hơn về vùng nguyên liệu, bảo đảm việc trồng rừng đạt hiệu quả, tăng thu nhập và làm giàu cho người dân.